Mới đây vào chiều ngày 21 tháng 12, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Cùng đoàn công tác đã đến thăm chúc mừng Tòa Giám mục Giáo phận Kon Tum nhân dịp lễ Giáng sinh năm 2000.
Phát biểu tại buổi đến thăm, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Đã gửi lời chúc mừng Tòa Giám mục Giáo phận Kon Tum cùng các linh mục và đồng bào Công giáo toàn tỉnh.
Đón một mùa Giáng sinh ấm áp, an lành, hạnh phúc.
Đồng thời, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam mong muốn với phương châm kính Chúa yêu nước.
Giám mục cùng các vị chức sắc và cộng đồng Công giáo tiếp tục đồng hành cùng chính quyền địa phương.
Các tôn giáo khác và các tầng lớp nhân dân tích cực hưởng ứng các phong trào thi đua yêu nước.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội, ổn định chính trị, giữ vững quốc phòng, an ninh.
Chiều qua tại Hà Nội, Cục Cảnh sát điều tra.
Tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2022, triển khai công tác năm 2023.
Báo cáo tại hội nghị chỉ rõ, trong bối cảnh nền kinh tế phục hồi phát triển tích cực.
Song tình hình vi phạm, tội phạm tham nhũng, kinh tế buôn lậu vẫn diễn biến phức tạp.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu đã bám sát chỉ đạo của Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực, chỉ đạo của Bộ Công an.
Cụ thể hóa thành các chương trình, kế hoạch, nhiệm vụ, đề ra chỉ tiêu, lộ trình, triển khai thực hiện một cách khoa học hiệu quả.
Góp phần bảo đảm hiệu quả an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội, phục vụ cho sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thẳng thắn chỉ ra một số vấn đề còn tồn tại, thảo luận và chia sẻ các kinh nghiệm hay.
Từ đó đề ra các giải pháp khắc phục, đồng thời đưa ra một số kiến nghị về giải pháp nhiệm vụ trọng tâm trong năm.
2023. Cũng tại hội nghị, ban tổ chức đã trao tặng các bằng khen, giấy khen cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong các mặt công tác năm.
Cũng trong ngày hôm qua, Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ đã tổ chức lễ trao giải cuộc thi.
Sáng tạo khoa học và công nghệ về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cuộc thi sáng tạo khoa học và công nghệ về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ được Bộ Công an phát động vào ngày 22 tháng.
4 năm 2021.
Sau khi phát động, cuộc thi năm nay đã thu hút sự quan tâm tham dự của các đơn vị thuộc nhiều ngành, lĩnh vực khác nhau như Bộ Công an, Bộ Quốc phòng, các trường đại học, các doanh nghiệp tư nhân.
Điều này cho thấy sự quan tâm của xã hội đối với công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nói chung và đối với cuộc thi nói riêng đang có những tiến triển rõ rệt.
Tại lễ trao giải, ban tổ chức đã trao giải cho 10 sản phẩm có số điểm cao nhất, gồm một giải nhất thuộc về sản phẩm phương tiện bay không người lái chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, 2 giải nhì, 3 giải ba và 4 giải khuyến khích cho các sản phẩm xuất sắc khác.
Thưa quý vị, với suy nghĩ lệch lạc là càng tai tiếng thì sẽ càng nổi tiếng, một bộ phận người sử dụng mạng xã hội đã vô tư và thản nhiên đăng tải những nội dung mang tính phản cảm, thiếu văn hóa.
Bất chấp pháp luật, vi phạm nghiêm trọng thuần phong mỹ tục, chỉ với một mục đích là muốn trở thành thần tượng mạng.
Thực tế cho thấy là những trào lưu mang tính giật gân phản cảm trên mạng xã hội dễ dàng thu hút được sự chú ý của người dùng mạng xã hội hơn là với những nội dung sạch và có giá trị.
Tuy nhiên hệ quả để lại là vô cùng lớn.
Trào lưu khoe tâm hồn, sử dụng nội dung phân biệt vùng miền, miệt thị người nghèo để nổi tiếng.
Sự xuất hiện của các chiến thần review.
Và từ khi nào giang hồ mạng trở thành thầy giáo của giới trẻ? Dù có vi phạm nghiêm trọng thuần phong mỹ tục, chỉ cần có nội dung gây tranh cãi, theo trend, những tài khoản mạng xã hội này vẫn có thể lên xu hướng.
Sau khi mà xem cái clip như thế thì thực sự mình cảm thấy thứ nhất là rất là bực mình, thứ hai là rất là mệt mỏi vì nó hiện lên trên quá nhiều cái nền tảng mạng xã hội của mình ấy.
Không chỉ là những video độc hại mà chúng ta tình cờ lướt xem được trên mạng xã hội, nhiều đối tượng thậm chí đã chủ động tiếp cận người dân để truyền bá những văn hóa phẩm đồi trụy, nhảm nhí này.
Vài tuần gần đây, trên Facebook của em Mạnh xuất hiện nhiều tin nhắn mời chào, dẫn đường link vào các nhóm kín.
Khi nhấn vào đường link đó, Mạnh tiếp cận được nhiều ảnh nóng, video phản cảm. Điều này tác động không nhỏ đến.
Tâm lý của em. Vô tình em click vào thì em thấy rất nhiều video.
Có những cảnh rất là phản cảm và em rất là hoảng sợ.
Họ đã gửi rất nhiều lần chứ không phải một lần.
Theo các chuyên gia, hệ lụy của các thông tin, nội dung xấu độc trên các tài khoản mạng xã hội gây ảnh hưởng rất lớn đến đạo đức, lối sống, nhân cách của cá nhân và cộng đồng xã hội.
Có thể ban đầu họ sẽ cảm thấy nó hơi gợn, nhưng về sau đó thì có lẽ nó sẽ trở thành thói quen.
Và khi nó đã trở thành thói quen ấy, thì nó bắt đầu có những cái tác động đến cái giá trị đạo đức.
Thì nó sẽ làm cho giới trẻ có những cái suy nghĩ nó không tốt với thuần phong mỹ tục của nước mình.
Không chỉ một hai mà có thể hàng trăm hàng nghìn những cái nhân vật tồi tệ, xấu xí, thậm chí có thể là gây ra những phản ứng xã hội ngày càng nhiều.
Đó mới là vấn đề.
Tất nhiên thì đó là ở góc độ cá nhân họ sẽ được lợi.
Nhưng về phía cộng đồng, về phía văn hóa nói chung thì thực sự nó là một cái bi kịch.
Tôi nghĩ là một cái bi kịch của văn hóa.
Vâng, sử dụng mạng xã hội hiện nay như một thói quen của giới trẻ.
Tuy nhiên sử dụng như thế nào mới là điều đáng bàn.
Việc lưu hành những ấn phẩm đồi trụy vi phạm thuần phong mỹ tục chắc chắn là hành vi cần nghiêm cấm và loại bỏ.
Bởi nó không chỉ làm xói mòn văn hóa mà còn tác động trực tiếp đến tư tưởng của một thế hệ.
Chính vì vậy, việc phát triển văn hóa, hành vi ứng xử trên mạng xã hội đang trở nên cấp thiết và đòi hỏi sự tham gia từ cả phía cơ quan quản lý lẫn người dân.
Rác trên internet, nhất là trên các tài khoản mạng xã hội, xuất hiện dưới nhiều hình thức khác nhau.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến giá trị văn hóa, tư tưởng và tâm lý của giới trẻ.
Vậy người dân cần làm gì để có thể ngăn chặn được những nội dung độc hại, vi phạm thuần phong mỹ tục này? Thì khi mà mình có những cái đứa con mà ở thời đại 4.0 này á, biết rằng là các cái thông tin đến với con mình một cách nó cực kỳ là dễ dàng, thì bố mẹ sẽ cùng với nhà trường ấy, sẽ có những cái biện pháp giáo dục nhất định. Thế còn giải.
Pháp thì chắc chắn là phải có sự kết hợp giữa gia đình này, nhà trường này, đặc biệt là phải có các chế tài. Ví dụ trường hợp như nhắc lại NONO vừa rồi, các chế tài đưa ra một cái thì tất cả những cái đó nó sẽ bị chặn lại.
Chúng ta đã tạo ra một cái làn sóng phản ứng để từ đó thì nó giúp cho có một cái cách nhìn khác.
Có một cái nhìn tích cực và chủ động hơn để phòng ngừa những cái tình trạng này.
Và đó là những cái điều mà chúng ta nên khuyến khích để chúng ta tạo ra cái sự tự đề kháng của những người sử dụng mạng xã hội.
Chống lại những cái trang xấu độc này.
Trong thời gian qua, Bộ Thông tin và Truyền thông đã phối hợp với các cơ quan chức năng xử lý.
Gỡ bỏ nhiều thông tin, nội dung rác, độc hại trên mạng xã hội.
Tuy nhiên, để ngăn chặn hiệu quả các thông tin này, rất cần sự tham gia và phối hợp của mỗi người sử dụng mạng xã hội.
Và theo quy định của luật thì hiện nay thì đối với lại những hành vi này thì các đối tượng có thể bị xử phạt vi phạm hành chính.
Về cái hành vi cung cấp các cái thông tin sai sự thật hoặc là nếu mà vu khống.
Thì còn có thể bị khởi tố về mặt hình sự.
Tôi cũng đề nghị là các cơ quan chức năng phải phối hợp với lại các cái chủ của những cái sàn, các cái mạng xã hội.
Yêu cầu là gỡ bỏ những cái video độc hại và ngăn chặn ngay từ khi mà nó được post lên.
Cùng với các giải pháp về mặt pháp lý, Bộ Thông tin và Truyền thông đã ban hành quyết định số 874 QD BTTT.
Về bộ quy tắc ứng xử trên mạng xã hội, yêu cầu mỗi người dùng mạng xã hội phải.
Tuân thủ bốn quy tắc: tôn trọng, tuân thủ pháp luật, lành mạnh, an toàn, bảo mật thông tin và trách nhiệm.
Để mạng xã hội thực sự trong sạch, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng trong việc xử lý vi phạm.
Rất cần sự vào cuộc của mỗi người dân trong việc tuân thủ các quy định của pháp luật.
Tuân thủ các quy tắc ứng xử trên mạng xã hội cũng như các giá trị văn hóa, truyền thống.
Thưa quý vị, theo thống kê sơ bộ của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, có tới 1.235 doanh nghiệp ở 44 tỉnh, thành phố.
Bị ảnh hưởng sản xuất kinh doanh phải cắt giảm lao động, trong đó chủ yếu là các doanh nghiệp dệt may, chế biến gỗ, da giày.
Tổng số hơn 472.000 lao động trong các doanh nghiệp đã bị ảnh hưởng tới việc làm, trong đó có người thì mất việc, có người bị cắt giảm giờ làm.
Nhiều doanh nghiệp dù bị cắt giảm đơn hàng thế nhưng cũng đang nỗ lực đưa ra rất nhiều giải pháp để giữ chân người lao động. Số lượng.
Đơn hàng giảm, công ty này đã phải điều chỉnh hoạt động sản xuất, xây dựng những phương án sử dụng lao động phù hợp để có thể giữ chân hơn 350 công nhân của mình.
Thời gian mà chúng tôi là công việc nó hạn chế thì chúng tôi lại chuyển một số anh em qua vấn đề mà vệ sinh công nghiệp.
Vệ sinh công nghiệp về đêm cái đợt chúng tôi dừng sản xuất bớt lại để mà tân trang lại máy móc.

Bao gồm giảm giờ làm hàng ngày, làm cách nhật, nghỉ hưởng lương ngừng việc.
Nghỉ không hưởng lương, tạm hoãn hợp đồng lao động.
Bây giờ mà bị giảm suất thì ban lãnh đạo công ty cũng đã sắp xếp và cũng duy trì công nhân như thế.
Để cho anh em được công ăn việc làm đầy đủ và cũng không bị ai mất việc.
Dự báo đến quý 1 năm 2023 thì tình hình sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp tiếp tục gặp khó khăn.
Thậm chí là còn kéo dài cho tới quý 2 năm 2023, khiến cho nhiều lao động bị giảm hoặc mất việc làm.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến thu nhập và đời sống.
Vâng, làm thế nào để vừa kịp thời hỗ trợ người lao động bị cắt giảm việc làm?
Lại vừa nuôi dưỡng nguồn lực lao động, vừa để doanh nghiệp duy trì tồn.
Tại có cơ hội tiếp tục phát triển.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi phần trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Lan Hương.
Nguyên Viện trưởng Viện Khoa học Lao động và Xã hội.
Đầu tiên xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Lan Hương đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Những trường hợp bị chấm dứt hợp đồng lao động, doanh nghiệp, các cơ quan chức năng.
Cũng cần phải quan tâm hỗ trợ việc thực hiện đầy đủ quyền lợi của người lao động như thế nào?
Thưa Phó Giáo sư ạ. Trong số những người lao động đấy thì có những người họ đã được doanh nghiệp.
Họ đóng bảo hiểm thất nghiệp thì sẽ dùng cái khoản bảo hiểm thất nghiệp đấy để mà hỗ trợ cho người lao động.
Ngoài ra thì nếu người lao động người ta bị thất nghiệp thì người ta còn những cái chi phí, những cái hỗ trợ khác.
Ví dụ như là kết nối việc làm này, rồi được đào tạo này, giới thiệu rồi được giới thiệu việc làm tiếp tục này.
Những cái nhóm thứ hai là nhóm người lao động họ làm.
Có thể vẫn được doanh nghiệp họ đóng bảo hiểm thất nghiệp nhưng mà họ không đủ cái điều kiện.
Thì tôi nghĩ là chúng ta lại vận dụng những cái này chúng ta đã làm trong thời kỳ có đại dịch rồi.
Tức là chúng ta sẽ cho phép họ được hưởng, họ mặc dù họ có thể chưa đủ điều kiện.
Thế còn cái nhóm thứ ba là cái nhóm mà họ không có bảo hiểm thất nghiệp.
Họ chưa được tham gia, họ cũng không có những cái bảo trợ gì khác.
Thì chúng tôi nghĩ là chúng ta nên huy động cả doanh nghiệp này, cả các tổ chức xã hội.
Và cả công.
Công đoàn đứng ra để mà kết nối, để chúng ta cũng cho họ, cung cấp cho họ một cái khoản tối thiểu.
Nhiều ý kiến cho rằng thì chúng ta cũng cần xem xét triển khai những gói hỗ trợ người lao động như trong đại dịch Covid-19 vừa rồi.
Ý kiến của Phó giáo sư về vấn đề này như thế nào?
Mình sẽ tiếp tục các duy trì chính sách trong đại dịch nhưng không duy trì theo kiểu như trước.
Mà phải tiến dần đến cái hướng này như này này.
Thứ nhất là phải thể chế hóa những chính sách đấy.
Ngày trước thì bảo là ví dụ như là nếu anh đóng không đủ thất nghiệp thì không được hưởng bảo hiểm thất nghiệp.
Thế nhưng trong cuộc sống nó có xảy ra những biến cố không nhất thiết là phải đại dịch.
Nhưng mà khi mà có những biến cố xảy ra thì mình có thể lấy cái nguồn tiền ở đấy để mình thực hiện cái chính sách đấy.
Đấy là những cái giải pháp tạm thời trong quá trình đại dịch.
Nhưng mà theo ý kiến của rất nhiều các chuyên gia và những người nghiên cứu ấy.
Rất nhiều các chính sách mà.
Trong đại dịch mình đã thí điểm và đã được.
Thì mình đề xuất là xem xét để biến nó thành các cái chính sách mình có thể thực hiện được trong những trường hợp biến cố nó xảy ra mà nó.
Thứ nhất là nó tác động sâu.
Đấy, tác động sâu tức là tác động làm cho người ta mất việc theo kiểu mất việc rất là hàng loạt, mất việc rất là nhiều.
Thứ hai là tác động rộng.
Tức là nó xảy ra ở các chuỗi khác nhau.
Vâng, bên cạnh những chính sách hỗ trợ.
Lúc này công tác kết nối việc làm và thị trường lao động cần được vận hành như thế nào để người lao động mất việc có thể quay trở lại thị trường trong thời gian sớm nhất có thể?
Phải đưa các hệ thống trung tâm dịch vụ việc làm ấy vào.
Họ chính là cái người mà sẽ tổ chức thứ nhất là các cái kết nối doanh nghiệp.
Bởi vì có thể cái nhóm doanh nghiệp này thì mất việc nhưng có những doanh nghiệp khác thì họ vẫn có nhu cầu lao động.
Như vậy là.
Sẽ có một cái kết nối để cho cái nhóm lao động họ mất việc ở khu vực này.
Họ có thể nhanh chóng sang khu vực khác.
Thứ hai nữa là chính phủ có những cái chương trình thị trường lao động.
Tức là cho vay vốn này hoặc là đào tạo nghề này.
Đấy thì các trung tâm dịch vụ việc làm đấy họ sẽ phối hợp với người lao động và nếu có cần thì có cái sự tham gia của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam nữa.
Thứ ba nữa là phải tạo ra cái kết nối các thị trường, không nhất thiết là những thị trường lớn, ví dụ như Bình Dương hay là Đồng Nai, các thị trường, các khu công nghiệp họ cần lao động.
Các thị trường địa phương.
Họ cũng cần lao động. Đấy. Thế cho nên là những cái thị trường đấy có thể là đối với những cái nhóm người lao động nhất định, họ vẫn có thể tìm việc lại được, việc làm gần, họ có thể tìm lại việc làm phù hợp được.
Thì cái đấy phải kết nối, cái đấy phải sử dụng những cái giải pháp nó.
Mang tính phạm vi nó rộng hơn. Vâng, xin cảm ơn Phó Giáo sư với những chia sẻ vừa rồi ạ.
Cục Đường bộ Việt Nam vừa công bố.
Đường dây nóng mới để tiếp nhận sự góp ý từ tổ chức, doanh nghiệp và người dân.
Đây là một trong số thông tin đáng chú ý có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa ban hành quy trình giám định bảo hiểm y tế mới áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2023, thay thế quy trình hiện nay.
Theo đó, quy trình giám định mới hướng dẫn hai hình thức giám định được thực hiện song song.
Giám định chủ động, giám định do cơ quan bảo hiểm xã hội trực tiếp thực hiện.
Giám định tự động, sử dụng phần mềm kiểm tra thông tin trong dữ liệu điện tử.
Đối tượng áp dụng quy trình này là cơ quan bảo hiểm xã hội các cấp và các tổ chức cá nhân có liên quan đến khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Tổng cục Hải quan vừa chỉ đạo Cục Hải quan các tỉnh, thành phố liên quan đến việc xe quá khổ giới hạn vận chuyển hàng hóa, chịu sự giám sát hải quan.
Theo đó, cơ quan hải quan không giải quyết thủ tục thông quan nhập cảnh.
Thủ tục kẹp trì hải quan đối với trường hợp xe ô tô chở hàng hóa vượt quá trọng tải thiết kế được ghi trong giấy đăng ký xe.
Cục Đường bộ Việt Nam đã triển khai tổng đài đường dây nóng 1900 599 870 cho tổ chức doanh nghiệp, người dân có ý kiến góp ý, cần giải đáp thắc mắc đối với các vấn đề chuyên ngành giao thông vận tải đường bộ.
Cục Đường bộ Việt Nam cho biết, song song với việc triển khai tổng đài đường dây nóng mới.
Các số điện thoại đường dây nóng hiện tại vẫn tiếp tục hoạt động đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022. Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng điểm qua một số nội dung đáng chú ý trên các báo số ra sáng ngày hôm nay.
Trước thực trạng người lao động trên cả nước bị cắt giảm giờ làm, chấm dứt tạm hoãn hợp đồng lao động trong thời điểm Tết Nguyên đán Quý Mão đang cận kề, câu chuyện quan tâm chăm lo làm sao để mỗi người lao động đều có Tết là bài toán được đặt ra.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Lê Minh Huân cho rằng các giải pháp hỗ trợ người lao động bị mất việc làm, giảm thu nhập trong dịp Tết Nguyên đán là cần thiết.
Trước mắt, các doanh nghiệp cần tăng cường kết nối, giới thiệu việc làm để người lao động mất việc ở doanh nghiệp này có thể tìm việc ở doanh nghiệp khác.
Về lâu dài vẫn cần giải pháp căn cơ là phát triển kinh tế, đẩy mạnh sản xuất.
Bảo đảm quyền lợi của người lao động trong khó khăn, thể hiện trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp là nhan đề đáng chú ý trên báo Lao động số ra sáng nay.
Thứ trưởng Bộ Lao động và Xã hội Lê Văn Thanh cho rằng việc doanh nghiệp phải cắt giảm lao động do ảnh hưởng của khách quan là điều không ai mong muốn.
Vì thị trường thì có lúc này lúc khác, khi lên khi xuống.
Tuy nhiên, trong bối cảnh khó khăn, việc thực hiện đầy đủ các quy định của pháp luật và có thưởng Tết cho người lao động.
Thể hiện trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp với người lao động. Điều này chính là nguồn vốn quý cho tương lai của doanh nghiệp.
Bởi người dân, các nhãn hàng của nước ngoài thường đánh giá cao trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp.
Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương chỉ đạo các cơ sở giáo dục và đào tạo thuộc phạm vi quản lý.
Giữ ổn định mức thu học phí của năm học 2022-2023 như là năm học vừa rồi.
Đối với học phí của các cơ sở giáo dục mầm non phổ thông công lập.
Đối với cơ sở giáo dục chưa tự bảo đảm chi tiêu thường xuyên, giữ ổn định mức thu học phí năm học hai nghìn.
Bằng mức thu học phí của năm học vừa rồi do Hội đồng Nhân dân tỉnh đã ban hành áp dụng tại địa phương.
Trường hợp địa phương tăng học phí của năm học mới thì ngân sách địa phương bảo đảm phần chênh lệch tăng thêm.
So với số thu học phí của năm vừa rồi.
Mức hỗ trợ cho từng cơ sở giáo dục do địa phương xem xét quyết định.
Để tránh tình trạng thổi giá, tạo cơn sốt ảo, lũng đoạn thị trường bất động sản.
Bộ Xây dựng đã ra quy định với những người trong lĩnh vực môi giới bất động sản.
Thông tin trên báo Công an Nhân dân.
Ông Phạm Lâm, Phó Chủ tịch Hội môi giới bất động sản Việt Nam cho biết.
Việc hàng nghìn người đi học cấp tốc chứng chỉ là một phần yêu cầu của thực tiễn.
Từ các doanh nghiệp địa ốc muốn nâng cao chất lượng nhân sự.
Nhiều người đăng ký thi chứng chỉ hành nghề môi giới bất động sản nhưng bị loại.
Do chưa tốt nghiệp phổ thông trung học.
Đây cũng là bước sàng lọc cần thiết giúp nâng mặt bằng trình độ nhân sự ngành lên cao hơn.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phạm Xuân Thảo, chú tại phường Lê Lợi.
Thành phố Bắc Giang là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại tổng hợp Kim Sơn.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc.
Trước đó vào khoảng tháng 3 và tháng 4 năm hai nghìn.
Bị can Thảo đã ký hợp đồng với năm bị hại, nhận số tiền là 15,4 tỷ đồng.
Đặt cọc góp vốn đầu tư vào dự án khu dân cư mới xã Tam Dĩ, huyện Lục Nam.
Mặc dù thời điểm đó đối tượng Thảo không có khả năng ký hợp đồng với chủ đầu tư dự án.
Nhưng vẫn nhận tiền đặt cọc.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra, làm rõ các hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Thi, 26 tuổi, chú tỉnh Cà Mau.
Để tiếp tục điều tra về hành vi cướp tài sản.
Cơ quan công an xác định đối tượng Nguyễn Văn Thi cùng với đối tượng tên Lâm.
Hiện chưa rõ lây lịch đã dùng súng và dao để khống chế người dân.
Thực hiện liên tiếp hai vụ cướp xe máy trên địa bàn huyện Trảng Bom và huyện Long Thành.
Tỉnh Đồng Nai vào các đêm mùng 6 và mùng 7 tháng mười hai vừa qua.
Sau khi gây án, các đối tượng nhanh chóng tẩu tán, bán tài sản lấy tiền tiêu xài.
Tụ tập ăn nhậu và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một khẩu súng, 5 viên đạn, 3 bình xịt hơi cay.
Ba con dao tự chế cùng nhiều vật dụng dùng để gây án.
Lợi dụng sự sơ hở của những hộ gia đình đang xây nhà không có người trông coi.
Đối tượng Lê Văn Thi đã đột nhập trộm một số tài sản có giá trị.
Tuy nhiên, Thi đã nhanh chóng bị lực lượng công an tỉnh Nghệ An bắt giữ ngay sau đó.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Thi khai nhận là lao động tự do.
Từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hiện tại gia đình Thi đang xây nhà, tuy nhiên do trong nhà còn thiếu các đồ dùng.
Để phục vụ cho việc hoàn thành ngôi nhà mới, cho nên Thi đã nảy sinh ý định.
Tìm đến các hộ gia đình đang thi công sắp đến giai đoạn hoàn thành để.
Để trộm các vật dụng về nhà sử dụng cho ngôi nhà của mình.
Thi đã thực hiện chót lọt hai vụ đột nhập nhà dân lấy đi các vật dụng trong gia đình.
Với tổng giá trị tài sản khoảng 200 triệu đồng.
Một tụ điểm chơi cá ngựa ăn tiền tại khu vực ấp 3 xã Tắc Vân, thành phố Cà Mau.
Vừa bị công an tỉnh Cà Mau triệt xóa.
Tại hiện trường có 7 đối tượng liên quan đến hành vi đánh bạc đã bị tạm giữ.
Kiểm tra trong người các đối tượng và xung quanh khu vực hiện trường.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ một bộ cá ngựa, 60 lá bài tây, trên 72 triệu đồng.
Cùng một số tăng vật khác.
Hiện đối tượng và tăng vật đã được chuyển về cơ quan công an để tiếp tục xử lý.

Sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh.
Phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Thào Thị Rủ, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại xã Tả Van.
Thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép.
Hoặc chiếm đoạt chất ma túy. Đối tượng này cao 1m54 và có nốt ruồi ở gò má phải.
Còn về tội mua bán trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Đinh Thị Cúc, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại 214 đường Ba Triệu.
Phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Điểm nhận dạng, đối tượng có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Hà Thị Nga, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xóm 3, thôn Sa Lung.
Xã Đồng Sơn, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 692 332 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.